Trong ngày 7 tháng 11, Công an quận Bình Tân, tp Hcm đang tạm giữ đối tượng Trần Gia Đức.
Sinh năm 1988, ngụ quận Tân Phú để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Đây là nghi can thực hiện vụ cướp điện thoại kéo lê cô gái trên đường gây bức xúc trên mạng xã hội.
Trước đó vào trưa ngày 6 tháng 11, một cô gái đi bộ trên đường số 12.
Phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân và sử dụng điện thoại.
Lúc này Đức chạy xe gắn máy áp sát giật phăng.
Nạn nhân sau đó nắm vào đuôi xe của đối tượng và bị kéo lê hơn 500 mét.
Thời điểm này, một ô tô lưu thông trên đường đã quay lại sự việc từ camera hành trình.
Đoạn clip này nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội Facebook.
Khiến nhiều người bức xúc trước hành động táo tợn của tên cướp.
Vào cuộc truy xét, công an quận Bình Tân đã bắt giữ đối tượng Đức.
Vụ việc đang được công an điều tra làm rõ.
Chưa cần đến Tết nhưng hàng loạt gốc mai vàng của người dân huyện Lấp Vò.
Tỉnh Đồng Tháp đã bị kẻ gian liên tiếp lấy cắp.
Mặc dù tài sản được để trong nhà có rào cao cổng kính, thế nhưng vẫn bị lấy trộm.
Sự manh động và ngày càng liều lĩnh của tội phạm trộm cắp.
Đang trở thành nỗi lo cho bà con ở khu vực này.
Từ ngày mất trộm hai gốc mai, ông Thanh đã tìm mọi cách để chống trộm.
Xích sắt không làm ông yên tâm, ông xin dây sên xe để khóa các gốc mai lại với nhau.
Đồng thời nâng cao cảnh giác, nhất là vào ban đêm.
Sau này giờ tôi sợ quá rồi tôi mới xin mấy xích với lò tối rồi đó.
Về tôi buộc tôi quấn lại.
Nhưng mà mình buộc buộc chứ nó chừng nó lấy lấy.
Buộc thì chứ có buộc thôi, nó chỉ mới cố tình lấy rồi là mình cũng không giữ được.
Vài tháng sau, trộm trở lại khu vực này để lấy hai gốc mai của nhà anh Nguyễn Ái Quốc.
Lần này chúng chọn địa điểm ra tay kể cả nhà có hàng rào kiên cố.
Ra mình thấy mất thì mình ra báo công an, báo công an vô rồi.
Thì xong rồi thì giận quá thì dẹp dọn xong thì bán cây kia luôn, bán cây lộc vừng luôn.
Tiếc nhất là trường hợp nhà chị Tuyền.
Vì hai cây mai bị mất vừa có giá trị vật chất, vừa có giá trị kỷ niệm của ông cha để lại.
Vườn mai nhà chị Tuyền có hàng rào kiên cố, khóa cổng cẩn thận.
Trong nhà có người trông coi nhưng trộm vẫn ngang nhiên ra tay.
Cắt cả hàng rào để chuyển mai ra ngoài.